Dịch COVID-19 lại chuyển biến khó lường khi số ca nhiễm mới ở Trung Quốc đại lục lại tăng đột biến.
Trong khi nhiều nước liên tục ghi nhận trường hợp tử vong.
Vì vậy, Việt Nam dù đã có những thành công đầu tiên trong việc hạn chế dịch, nhưng không vì thế mà chủ quan.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nâng mức đánh giá rủi ro của dịch COVID-19 lên mức cao nhất.
Khi dịch lây lan hơn 60 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Vì vậy, dù được WHO và Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ USCDC đánh giá cao công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhưng Việt Nam vẫn luôn xác định không vì thế mà chủ quan, đặc biệt là tại tuyến y tế cơ sở.
Tất cả những cái trường hợp mà những người Việt Nam hoặc là người Trung Quốc hoặc người Hàn Quốc, gần đây là người cả Hàn Quốc nữa mà có đi qua vùng dịch hoặc là từ vùng dịch về thì đều được quản lý tập trung. Về cơ sở vật chất thì chúng tôi có 50 giường bệnh và trong cái phương án của chúng tôi thì nếu như vượt quá cái số 50 giường bệnh này.
Thì chúng tôi còn có các bệnh viện ở bên cạnh để hỗ trợ.
Hoặc là hỗ trợ của tuyến trên có thể thành lập những khu cách ly đặc biệt dã chiến ở bên cạnh nữa.
Tuyệt đối đề phòng, nâng cao cảnh giác với dịch bệnh.
Nhiều y bác sĩ trong cuộc chiến chống dịch thậm chí còn chấp nhận việc bị cách ly trong quá trình chăm sóc người nghi nhiễm.
Phòng chống dịch Covid-19 này thì nói chung là chúng tôi cũng rất là đề cao cảnh giác.
Thực hiện cái nhiệm vụ của mình trực 24 trên 24 có mặt ở tại đây.
Thực ra thì làm cái ngành này chúng tôi đã xác định rồi.
Nếu như mà đã phải cách ly thì là phải 14 ngày cách ly ở đây.
Thì chúng tôi sẽ cũng nói chung là phải bàn giao con cái cho gia đình.
Thì cũng nhờ bên gia đình tất cả là nội ngoại hai bên là đều giúp đỡ để mình đi làm nhiệm vụ, làm công tác.
Để đạt hiệu quả cao nhất trong phòng chống dịch.
Việt Nam tập trung giám sát phát hiện.
Sớm ca bệnh để điều trị tại chỗ.
Xét nghiệm sàng lọc tổ chức cách ly y tế theo các lớp.
Điều trị trên toàn tuyến, giảm tải cho tuyến trung ương.